Những năm qua, việc trồng rừng bằng cây quế được nhân dân tỉnh Yên Bái hết sức chú trọng. Với khả năng cho thu hoạch tất cả các sản phẩm, cây quế đang là cây trồng mang lại giá trị và trở thành cây trồng chủ lực trong phát triển rừng kinh tế ở địa phương, giúp bà con dân tộc thiểu số Dao, Tày, Khơ Mú vươn lên làm giàu.
Toàn tỉnh Yên Bái có hơn 60 hectare quế, mỗi năm thu về gần 900 tỷ đồng, tập trung nhiều nhất tại huyện Văn Yên với diện tích gần 50 hectare, bình quân thu nhập đạt từ 30 đến 40 triệu đồng một lao động một năm.
Đặc biệt tại vùng quế Văn Yên đã được công nhận chỉ dẫn địa lý, sản phẩm từ quế đã xuất khẩu sang được thị trường khó tính như Nhật Bản, Hàn Quốc và Đông Âu. Cây quế đang tạo việc làm thường xuyên và thu nhập ổn định cho hàng nghìn hộ dân, góp phần nâng cao tỷ lệ che phủ rừng.
Với giá trị và hiệu quả cao từ cây quế, tỉnh Yên Bái đang tiếp tục triển khai đề án trồng và phát triển cây quế, phấn đấu đến năm 2020, đưa diện tích quế toàn tỉnh Yên Bái đạt trên 76.000 ha, sản lượng thu về đạt 20.000 tấn vỏ quế, 600 tấn tinh dầu. Theo tính toán, đến năm 2020 sẽ thu về trên 1.000 tỷ đồng.